hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bé trai nặng 5,4 kg phải cấp cứu ngay khi vừa chào đời.
Bình Thuận, thêm một trường hợp tử vong nghi do bệnh dại.
Cơ sở dịch vụ tắm hơi massage ngang nhiên lấn sân điều trị liệu pháp tế bào gốc.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 4, lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Bình Dương xác nhận.
Có xảy ra một trường hợp bé gái bị sốc phản vệ sau khi tiêm vaccine tại trung tâm tiêm chủng TNT Bến Cát.
Theo thông tin ban đầu, sáng ngày 24 tháng 4, vợ chồng anh LVL ngụ tỉnh Bình Dương.
Đưa con gái 2 tháng tuổi đến trung tâm tiêm chủng vaccine TNT Bến Cát để tiêm vaccine 6 trong 1.
Tại trung tâm tiêm chủng, gia đình được bác sĩ tư vấn trước tiêm.
Sau khi tiêm vaccine, bé có biểu hiện phản ứng mạnh và bị sốc phản vệ.
Cháu L A N sinh tháng 2 năm 2024 là người được tiêm vaccine và xảy ra sự cố.
Theo báo cáo tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương, sự việc xảy ra vào lúc 8 giờ ngày 24 tháng 4.
Ba mẹ bé đưa cháu L A N đến trung tâm tiêm chủng TNT Bến Cát để tiêm ngừa.
Cháu bé được thăm khám tình trạng ổn định, đủ điều kiện tiêm.
Bé được chỉ định và tiêm một mũi vaccine Infarix Hexa 0,5 ml và uống vaccine Rotavin 2 ml.
Khoảng 15 phút sau, bé quấy khóc, tím tái hai cẳng chân, được các bác sĩ cấp cứu.
Tiêm 1/4 ống adrenaline 1 mg trên 1 ml và chuyển bé đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Mỹ Phước.
Tại đây bé được cấp cứu đặt nội khí quản truyền dịch nhưng ngày càng tím hơn, da niêm nhợt.
Theo Sở Y tế Bình Dương, sau khi tiên lượng tình trạng, bé được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương tiếp tục cấp cứu.
Đến chiều cùng ngày, bé cựa quậy, da niêm hồng, tiên lượng dè dặt, tiếp tục theo dõi cấp cứu.
Đến sáng ngày 25 tháng 4, đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương cho biết tình trạng bé đã tạm ổn.
Đại diện Sở Y tế Bình Dương cho biết, hai loại vaccine tiêm cho bé đều còn hạn sử dụng.
Hiện tại các đơn vị liên quan đang tiếp tục thực hiện điều tra, giám sát và chỉ đạo cơ sở tiêm chủng.
Niêm phong vaccine đúng quy định để chờ kết luận của hội đồng đánh giá phản ứng sau khi tiêm chủng.
Đồng thời tăng cường quản lý các mũi tiêm đảm bảo công tác an toàn tiêm chủng tại cơ sở trên địa bàn.
Thai ngoài tử cung là tình trạng sản khoa vô cùng nguy hiểm, đe dọa khả năng sinh sản cũng như tính mạng của thai phụ.
Mới đây, các bác sĩ của Bệnh viện Phụ sản Trung ương vừa phối hợp với Bệnh viện Việt Đức.
Cứu sống sản phụ bị sốc mất máu, hai lần ngừng tuần hoàn do chửa ngoài tử cung.
Ngày 15 tháng 4, Bệnh viện Phụ sản Trung ương tiếp nhận bệnh nhân DTM trú tại Lạng Sơn.
Nhập viện cấp cứu trong tình trạng đau bụng liên tục, nôn nhiều.
Qua khai thác bệnh sử, bệnh nhân cho biết chị tự test que thử thai kết quả dương tính và bị đau bụng từ 2 ngày trước.
Nhanh chóng khám và siêu âm ban đầu, đội ngũ bác sĩ cấp cứu khoa khám bệnh nhận định.
Bệnh nhân có triệu chứng chảy máu trong ổ bụng, yêu cầu chuyển mổ ngay lập tức.
Ekip cấp cứu hội chẩn ban giám đốc, toàn viện bật chế độ báo động đỏ, đồng thời hội chẩn liên viện cùng bệnh viện Việt Đức tập trung cứu chữa cho bệnh nhân.
Sau 15 phút căng thẳng được ép tim liên tục và hồi sức tích cực, tim bệnh nhân đập trở lại.
Toàn bộ y bác sĩ hai bệnh viện vui mừng, khẩn trương phẫu thuật cầm máu cho bệnh nhân.
Kết thúc ca mổ, kíp mổ khoa khám bệnh cho biết bệnh nhân có khối chửa ngoài tử cung vỡ, gây mất 2,5 lít máu, vô cùng nguy hiểm.
Sau khi cẩn thận kiểm tra tình hình người bệnh, vào lúc 15 giờ cùng ngày, bệnh nhân DTM được chuyển từ Bệnh viện Phụ sản Trung ương sang Bệnh viện Việt Đức để tiếp tục điều trị hồi sức tích cực.
Bệnh viện Phụ sản Trung ương cho biết, sau 10 ngày được các y bác sĩ của hai bệnh viện nỗ lực cứu chữa, điều trị, sản phụ đã hoàn toàn tỉnh táo, sức khỏe ổn định và giao tiếp tốt.
Từ trường hợp trên, các bác sĩ cũng khuyến cáo phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ cần quan tâm sức khỏe sinh sản, đi khám định kỳ và tuyệt đối không chủ quan khi có dấu hiệu đau bụng chậm kinh, tránh những biến chứng đáng tiếc nếu không được xử trí kịp thời.
Gần đây, khoa phẫu thuật tạo hình Bệnh viện Đại học Y Hà Nội thường xuyên tiếp nhận rất nhiều các trường hợp biến chứng cắt mí mắt, nâng mũi, hút mỡ tạo hình thành bụng, tiêm filler tại các cơ sở spa không phép.
Các can thiệp không được thực hiện bởi các bác sĩ phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ, thậm chí thực hiện bởi những người không học ngành y, mới chỉ học hết cấp 3 nhưng đã thực hiện những phẫu thuật can thiệp chảy máu, gây những biến chứng rất đáng tiếc.
Như bệnh nhân bị mù mắt, hoại tử toàn bộ rốn da thành bụng, áp xe, biến dạng mặt mũi của bệnh nhân. Trường hợp sau đây là một lời cảnh báo.
Bệnh nhân nữ 24 tuổi đến Bệnh viện Đại học Y Hà Nội để khám trong tình trạng toàn bộ môi và vùng mặt dưới sưng nề, vùng môi biến dạng, mất cân đối, chảy nhiều mủ trắng, bẩn, viêm nhiễm rất nặng.
Được biết trước đó 3 ngày, bệnh nhân có đi cắt môi trái tim tại một spa tư nhân. Thông tin về ca bệnh, bác sĩ Hoàng Văn Hồng, phụ trách khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.

cảm ơn các bạn đã theo dõi xin chào và hẹn gặp lại